Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi một số những tin tức đáng chú ý vừa được cập nhật trong bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 15 giờ. Một vụ rò rỉ khí công nghiệp ammoniac vừa xảy ra tại xã Đông Bình, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long khiến
Người bị ngộ độc khí phải cấp cứu tại bệnh viện. Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thị xã Bình Minh đã nhanh chóng phối hợp với cơ quan chức năng đến hiện trường.
Cùng nhân dân đưa 5 người dân bị ngộ độc khí cấp cứu tại bệnh viện.
Đến nay tình trạng sức khỏe của 5 nạn nhân đã ổn định, hiện chiếc xe chở khí ammoniac đang bị tạm giữ.
Liên quan đến vụ 9 người bị thương vong do ngạt khí CO tại xã Hoàng Giang, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Cho đến thời điểm này, bệnh nhân Lê Thị Nguyên là nạn nhân thứ 9 trong vụ ngạt khí lò vôi vẫn đang trong tình trạng nguy kịch.
Trước đó, bệnh nhân Lê Thị Nguyên được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa tiếp nhận vào lúc 17 h 30 phút ngày 1 tháng 1 năm 2016.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng rất nặng, hôn mê sâu, co cứng và xoắn vặn.
Hiện bệnh nhân đang được thở máy, các chỉ số về huyết động cũng như chức năng thận của bệnh nhân tạm thời ổn định.
Tuy nhiên sức khỏe nạn nhân vẫn trong tình trạng rất nặng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 1 tháng 1 năm 2016.
Tại khu vực núi đá Yên Thái, xã Hoàng Giang, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Đã xảy ra một vụ tai nạn lao động thương tâm khi đốt lò vôi khiến 8 người chết và một người nguy kịch.
Còn tại Bến Tre, công an huyện Mỏ Cày Nam đã tạm giữ đối tượng là Bùi Ngọc Hậu.
Trú tại huyện Mỏ Cày Nam để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Bùi Ngọc Hậu là đối tượng điều khiển xe mô tô có hành vi chạy lạng lách, vi phạm luật giao thông.
Qua kiểm tra, Hậu không xuất trình được giấy tờ xe nên bị cảnh sát giao thông lập biên bản vi phạm.
Hậu đã liên tiếp văng tục, xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ và lấy dao chặt nước đá chém vào tay một cảnh sát giao thông.
Khi bị dẫn giải về trụ sở công an xã, Hậu còn có hành vi đập phá tài sản công.
Và uy hiếp lực lượng công an xã gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Một đối tượng có hành vi dụ dỗ và lừa bán trẻ em qua khu vực biên giới.
Gần mốc 107 về phía thượng lưu suối Bá Kết thuộc xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Vừa bị đồn biên phòng Bản Lầu, Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Đó là Vàng A Tỉnh, chú huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu. Tại đồn biên phòng, đối tượng khai nhận.
Do có quen một người đàn ông Trung Quốc và đặt vấn đề về việc tìm phụ nữ Việt Nam.
Sang Trung Quốc bán với giá là 5.000 nhân dân tệ một phụ nữ, gần 18 triệu đồng.
Tỉnh đã dùng thủ đoạn lừa Vàng Thị Đỡ, chú cùng địa phương sang Trung Quốc làm thuê.
Với thu nhập cao và hứa sẽ cưới cô làm vợ.
Đến sáng ngày 31 tháng 12 năm 2015, khi Tỉnh và Đỡ đang chuẩn bị tìm đường xuất cảnh trái phép.
Sang Trung Quốc thì bị tổ công tác đồn biên phòng Bản Lầu phát hiện bắt giữ.
Sáng nay tại phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã xảy ra một vụ tai nạn.
Giao thông nghiêm trọng khiến một người chết, hai người bị thương nặng.
Thông tin ban đầu, một xe ben chở cát do tài xế Phan Chí Cường trú tại thị xã Thuận An.
Tỉnh Bình Dương điều khiển đã xảy ra va chạm với xe máy chạy cùng chiều do bà Đỗ Thị Lý.
Tạm trú tại thị xã Dĩ An chở hai người cháu. Cú va chạm khiến bà Lý bị cuốn vào gầm xe tử vong.
Tại chỗ, hai người cháu bị thương nặng được chuyển vào bệnh viện cấp cứu.
Theo thống kê từ Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội, trong vòng một tháng.
Tính từ ngày 1 tháng 12 năm 2015 đến ngày 31 tháng 12 năm 2015, thực hiện kế hoạch xử phạt.
Vi phạm giao thông qua hệ thống camera, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và lập biên bản.
Gần 400 trường hợp vi phạm, trong đó lỗi vi phạm được phát hiện nhiều nhất là vượt đèn đỏ.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội, hiện Hà Nội quản lý trên 5 triệu mô tô.
Và trên 500.000 ô tô các loại. Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2015, các chủ phương tiện đã đến.
Làm thủ tục sang tên đổi chủ gần 25.000 mô tô, gần 30.000 ô tô. Mặc dù còn nhiều phương tiện.
Chưa sang tên đổi chủ, song lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông khẳng định trong năm 2016.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.